Theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, sáng nay ngày 18 tháng 10.
Cả nước không ghi nhận thêm ca mắc covid mười chín mới.
Như vậy, đã 46 ngày Việt Nam không có các ca mắc mới trong cộng đồng.
Trong 1.126 ca mắc tính đến 6 giờ ngày 18 tháng 10, đã có số ca điều trị khỏi là 1.031 ca.
Số ca còn đang điều trị là 60 ca và số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 13.515 người.